Tổ chức hội cùng các cấp ủy Đảng, chính quyền, cơ quan đoàn thể, tổ chức quốc tế là những đơn vị đã, đang và sẽ tích cực hỗ trợ cho gần 15.000 hội viên người khuyết tật trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đó là những con số đã được đưa ra trong buổi tổng kết hoạt động Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội năm 2019. Trong năm qua, Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội đang ngày càng tích cực góp phần vào việc thực hiện giám sát việc.
Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật, 17 mục tiêu phát triển bền vững, luật người khuyết tật, các văn bản liên quan như chiến lược Incheon cho thập kỷ châu Á Thái Bình Dương về người khuyết tật giai đoạn 2013-2022, kế hoạch số 161 của Ủy ban Nhân dân thành phố về trợ giúp người khuyết tật thành phố Hà Nội giai đoạn 2013-2020 được triển khai tích cực.
Đặc biệt, việc Ban Bí thư Trung ương Đảng mới ban hành chỉ thị số 39 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác người khuyết tật là một tin vui lớn đối với cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam.
Tại sự kiện, sổ tay hướng dẫn chăm sóc trẻ khuyết tật nằm trong dự án cải thiện môi trường giáo dục cho trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật tại Hà Nội cũng được ra mắt.